Khoảng 9 giờ sáng nay tại xưởng gỗ nội thất của công ty trách nhiệm hữu hạn Vina Window Fashion.
Tại địa chỉ số 273/1 Nguyễn Công Hoan đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Do thời tiết hanh khô, độ ẩm thấp, ngọn lửa cháy nhanh và thiêu rụi toàn bộ nhà xưởng.
Thông tin ban đầu cho biết trong quá trình vận hành máy bào nóng phát bén lửa vào dăm bào.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội và lan nhanh.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động 14 xe chữa cháy.
Cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, đám cháy nằm trong khu vực dân cư đông đúc đã gây nhiều khó khăn cho công tác tiếp nước dập lửa.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng kịp thời triển khai phương án chữa cháy.
Đồng thời yêu cầu đơn vị kinh doanh di rời tài sản vật liệu dễ cháy, tránh cháy lan sang khu vực lân cận.
Gần 2 tiếng sau ngọn lửa mới được dập tắt, toàn bộ xưởng gỗ khoảng 500 m2 bị thiêu rụi hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.